Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng Tp Hcm vừa cho biết, trong 8 tháng đầu năm nay,
Đơn vị đã giải ngân gần 500 tỷ đồng tiền trợ giá xe buýt cho 12 đơn vị.
Hợp tác xã vận tải trên địa bàn.
Trong đó, đơn vị kinh doanh vận hành các tuyến xe buýt có lượng hành khách đông như.
Bến Thành Đại học Quốc gia, Bến Thành An Sương, v v.
Được thanh toán trợ giá xe buýt cao nhất với 130 tỷ đồng.
Thành phố Hồ Chí Minh hiện có 3.000 xe buýt hoạt động trên 200 tuyến, trong đó có 110 tuyến có trợ giá.
Bình quân mỗi năm, ngân sách trợ giá cho loại hình vận tải công cộng này hơn 1.000 tỷ đồng.
Năm 2019, Trung tâm Quản lý Giao thông Công cộng đặt mục tiêu vận chuyển xe buýt được 656 triệu lượt hành khách.
Tính đến nay đã vận chuyển xấp xỉ được 304 triệu lượt.
Phương tiện xuống cấp, chất lượng phục vụ không cao là những nguyên nhân khiến xe buýt chưa được nhiều người dân lựa chọn.